Thời gian gần đây, báo chí dư luận phản ánh cung cấp các thông tin và bằng chứng về việc công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm đã tuyên truyền, quảng bá và ký hợp đồng bán hàng đa cấp với các cá nhân trong khi chưa được Cục Quản lý Cạnh tranh cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Để làm rõ về vấn đề này, các đơn vị trong Bộ Công Thương sẽ thực hiện kiểm tra hoạt động bán hàng đa cấp của công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm.
Theo đó, Bộ Công Thương sẽ thành lập đoàn kiểm tra do Thanh tra Bộ chủ trì, thành phần gồm Cục Quản lý Cạnh tranh, Cục Quản lý Thị trường, Vụ Pháp chế.
Đoàn kiểm tra phối hợp với Bộ Công an, Bộ Kế hoạch và Đầu tư trong trường hợp cần thiết làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm.
Xử lý nghiêm và kịp thời các hành vi vi phạm nếu có, đồng thời có những khuyến cáo và biện pháp cần thiết để bảo vệ quyền lợi của người tham gia bán hàng đa cấp.
Cục Quản lý Cạnh tranh gửi công văn cho Sở Công Thương Hà Nội, Sở Công Thương Tp Hcm và các địa phương nơi có công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm.
Đang có các hoạt động liên quan đến bán hàng đa cấp để giám sát, kiểm tra hoạt động của công ty.
Việc thực hiện kiểm tra sẽ phải hoàn thành và báo cáo Bộ trưởng trước ngày 15 tháng 5 năm 2020.